Những ngày gần đây, giá hạt tiêu ở Đắk Lắk và các tỉnh Tây Nguyên đã giảm mạnh.
Chỉ còn 48 đến 49.000 đồng một kg. Đây là lần đầu tiên trong 10 năm qua.
Giá hạt tiêu ở Tây Nguyên tuột mốc 50.000 đồng một kg.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, nguyên nhân chính khiến giá tiêu giảm sâu.
Là do diện tích tiêu ngày càng mở rộng, nhất là các tỉnh Tây Nguyên, Đông Nam Bộ.
Nên nguồn cung trong nước khá dồi dào, trong khi đó nhu cầu thị trường không tăng.
Còn theo tính toán của người trồng tiêu ở Đắk Lắk, với giá tiêu như hiện nay.
Người trồng tiêu không có lãi, thậm chí lỗ nặng do nguồn vốn đầu tư tăng từ phân bón.
Thuốc trừ sâu đến công chăm sóc, công thu hoạch.
Theo số liệu thống kê của ngành nông nghiệp các tỉnh Tây Nguyên, hiện có trên 85.200 hectare tiêu.
Trong đó, Đắk Lắc có diện tích tiêu lớn nhất với 42.500 ha.
Tăng gần gấp 3 lần so với quy hoạch diện tích cây tiêu của tỉnh đến năm 2030.
Do diện tích tăng mạnh, sản lượng tiêu dồi dào nên các chuyên gia nông nghiệp dự báo.
Từ nay đến cuối năm, giá tiêu ở các tỉnh Tây Nguyên vẫn còn nhiều biến động.
Người trồng tiêu tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn.